Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Báo Tiền Phong tổ chức lễ phát động hành trình thắp lửa tình nguyện vì nhân dân phục vụ và ngày hội hiến máu hưởng ứng chương trình Chủ nhật đỏ lần thứ 12 năm 2000.
Hành trình sẽ có nhiều hoạt động như tổ chức sinh hoạt truyền thống cho khoảng 10.000 lượt đoàn viên thanh niên, tư vấn, hướng dẫn, tiếp nhận đăng ký các thủ tục hành chính, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí, hiến máu tình nguyện.
Tuyên truyền pháp luật, thăm tặng quà tình nghĩa cho trên 3.000 trường hợp. Qua đây thể hiện tình cảm trách nhiệm của tuổi trẻ công an thủ đô đối với cộng đồng và xã hội.
Hành trình thắp lửa tình nguyện vì nhân dân phục vụ năm 2020 được bắt đầu từ ngày 27 tháng 12 năm 2019 cho đến hết tháng 12 năm 2020.